Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét hỏi 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trước bục khai báo, bị cáo Hoàng Diệu Mơ, Tổng giám đốc công ty An Bình.
Thừa nhận hành vi đưa hối lộ 34,6 tỷ đồng cho các cán bộ lãnh đạo như cáo trạng xác định.
Bị cáo Mơ đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo lý do phải đưa tiền hối lộ vì muốn được cấp phép các chuyến bay.
Cũng chính vì đưa tiền hối lộ nên công ty của bị cáo Mơ đã được cấp phép 66 chuyến bay trong giai đoạn.
Theo lời khai của bị cáo Mơ, bị cáo đã đồng ý phương án chi 150 triệu đồng một chuyến bay cho các đơn vị liên quan.
Vì thế bị cáo Mơ đã đưa cho bị cáo Phạm Trung Kiên, khi đó là thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế.
Và bị cáo Vũ Anh Tuấn ở Cục Quản lý xuất nhập cảnh, mỗi người hơn 5,1 tỷ đồng.
Bị cáo Mơ khai hối lộ cho nhiều người ở Bộ Ngoại giao.
Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án, cựu Thứ trưởng Tô Anh Dũng đã nhận hối lộ tổng cộng 37 lần từ nhiều người.
với tổng số tiền hai mươi một năm tỷ đồng trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Về vai trò của bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Bị cáo Mơ khai, bị cáo được bị cáo Tô Anh Dũng giới thiệu gặp và đến đặt vấn đề để được bị cáo Lan giúp đỡ.
Trong quá trình giải quyết cấp phép 66 chuyến bay, bị cáo Lan đã nhận hối lộ của bị cáo Mơ 11 lần với tổng số tiền là 13,2.